Ngày hôm nay, khoảng 1.400 nhân viên thuộc đội ngũ quân y bắt đầu làm việc và tiếp nhận những bệnh nhân đầu tiên.
Tại Bệnh viện Giã chiến Hỏa Thần Sơn được xây dựng trong vòng 10 ngày nhằm điều trị cho những bệnh nhân nhiễm chủng virus corona mới.
Nhiều người trong số nhân viên y tế này từng tham gia vào cuộc chiến chống SARS.
Bệnh viện thứ hai Lôi Thần Sơn dự kiến sẽ bắt đầu tiếp nhận bệnh nhân từ ngày 6 tháng 2 với 1.600 giường bệnh.